Kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ duy trì trạng thái thời tiết ngày nắng nhẹ.
Mưa chỉ xuất hiện vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Sang đến ngày mùng 3, do sự hoạt động của vùng áp thấp nóng phía Tây nên mưa sẽ giảm hẳn.
Nhường chỗ cho nắng nóng xuất hiện nhiều hơn, nền nhiệt trên khu vực vì thế cũng tăng dần.
giao động trong khoảng từ 21 đến 34 độ.
Người dân nên chủ động bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai vẫn có khả năng xuất hiện những cơn mưa rông.
Và sau đó từ ngày mùng 3, khi mà vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Thì mưa sẽ giảm nhanh, nhường chỗ cho nắng nhiều hơn trong ngày.
Nền nhiệt vì thế cũng tăng nhanh, cao nhất trong 3 ngày tới, giao động từ 31 đến 34 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 34 độ và có nắng nóng cục bộ.
Di chuyển vào các tỉnh thành Trung Bộ, thời tiết trong 3 ngày tới trên khu vực cũng ổn định.
Phổ biến là không mưa.
Ngày nắng, cũng như là các tỉnh thành Bắc Bộ thì tại Trung Bộ từ ngày mùng 3 tháng 5.
Nền nhiệt cũng có xu hướng tăng nhanh trở lại.
Dự báo các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ sẽ tăng nhanh lên ngưỡng là 32 ba mươi 35 độ.
Trong ngày ba tháng 5 và tiếp tục có xu hướng tăng thêm trong 1 đến 2 ngày tiếp theo.
Còn tại khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết có phần ít biến động hơn.
Với mức nhiệt độ ổn định là từ 23 đến 34 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi.
Thích hợp cho các hoạt động du lịch ngoài trời của du khách khi tới nơi đây.
Đến với khu vực Tây Nguyên, thời tiết 3 ngày tới phổ biến là tình trạng nắng nhiều.
Chiều tối có thể xuất hiện mưa rào và rông cục bộ.
Tuy nhiên lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhưng người dân vẫn cần đề phòng với hiện tượng lốc xét và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây vẫn giao động trong khoảng từ 21 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Vẫn phổ biến có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông có thể tiềm mẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, gió giật mạnh.
Còn ban ngày khu vực có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất ngày.
Giao động trong khoảng từ 32 đến 35 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ.